Sau đó Bộ Tài chính có công văn đề nghị tiếp tục kiểm tra làm rõ nhưng bị can Quang vẫn không thực hiện.
Quá trình điều tra, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang thừa nhận hành vi, thành khẩn khai báo.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố các bị can Cao Minh Quang, Dương Huy Liệu.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá thành công đường dây số đề.
Và cá độ bóng đá quy mô lớn.
Tại nhiều năm trên địa bàn tỉnh An Giang và Đồng Nai, tạm giữ hình sự nhiều đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc.
Gần 250 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã tiến hành đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú, cùng một địa điểm tại tỉnh Đồng Nai.
Tại nơi ở của 22 đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 2,6 tỷ đồng, 38 điện thoại di động.
Hai xe ô tô cùng nhiều máy in, máy tính, tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Mặc dù chỉ trên một đoạn đường quốc lộ với bán kính chưa đầy 50 m, cả hai bên đường.
Từ sáng đến giờ thì lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, khám xét và thu giữ rất nhiều tang vật.
Liên quan đến nhiều đối tượng tổ chức lô đề. Điều đó cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Châu Đốc nói riêng, tỉnh An Giang nói chung.
Ngay sau khi khám xét, nhiều đối tượng đã ra đầu thú. Bước đầu đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng gồm.
Hoàng Thị Nguyệt, Trần Vũ Linh, Hà Diệu Thọ, Lê Thị Lược, Phạm Thị Thanh Xuân, Trần Thị Hơn và Huỳnh Bích Liễu.
Cùng trú tại thành phố Châu Đốc. Đây là đường dây số đề cá độ bóng đá có quy mô lớn, phạm vi hoạt động trải rộng.
Ở nhiều tỉnh thành trong thời gian dài.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với Lê Ngọc Phượng, 59 tuổi.
Trú ở xã Iada, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và Nguyễn Văn Châu, 70 tuổi, trú tại huyện Ea Ca về tội chứa mại dâm.
Theo cáo trạng, Châu mở quán cà phê và sử dụng hai căn phòng để cho các phụ nữ bán dâm.
Vào ngày mười tháng 2 năm 2021, tại một căn phòng của quán, Nguyễn Thị Kim Oanh chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Đã bán dâm cho Phượng với giá 200.000 đồng. Sau đó Phượng đi khám sức khỏe vì nghi ngờ mình nhiễm HIV.
Khi Phượng trở lại quán tìm Oanh để hỏi sự việc thì Oanh thừa nhận mình bị HIV.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và trong lúc tức giận, Phượng rút dao đâm Oanh.
Sau khi gây án, Phượng đã đến cơ quan công an đầu thú. Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan chức năng xác định.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Châu đã sử dụng hai căn phòng để cho những người khác mua bán dâm, thu lợi 220.000 đồng mỗi lần.
Với hành vi đánh sập nhiều website.
Của các cơ quan đơn vị, đối tượng Vương Quốc Thịnh trú tại xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử về tội.
Cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2021, Vương Quốc Thịnh đã tham gia đánh sập một số website.
Như Trường Đại học Quy Nhơn, Đại học Luật Tp Hcm, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, Thịnh còn tấn công website báo điện tử VOV vào ngày 14 tháng 6 năm 2021 nhưng không thành công.
Quá trình điều tra, bị can Thịnh thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình.
Và cho biết mục đích là để thể hiện khả năng của bản thân.
Căn cứ hành vi và hậu quả đã gây ra, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vương Quốc Thịnh số tiền là 30 triệu đồng.
Vào tối ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang xác nhận đã triệu tập 7 người.
Có liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng trước cổng Tòa nhân dân tỉnh.
Thông tin ban đầu vào trưa cùng ngày, Tòa nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án vụ bắn nhau tại quán karaoke XO.
Làm một người chết và ba người bị thương.
Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, 22 bị cáo được dẫn giải ra xe về trại tạm giam.
Lúc này bên ngoài trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông thanh niên đứng và bất ngờ.
Có nhóm thanh niên đã xảy ra cự cãi.
Khi đó người dân nghe thấy tiếng nổ.
Một số thanh niên đã có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo lực lượng công an, bước đầu nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân.
Lời qua tiếng lại của nhóm thanh niên là bạn bè của các bị cáo.
Từ cuộc điện thoại cầu cứu của cô gái bị khống chế, giam giữ và bị đánh đập.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương giải cứu được cô gái.
Và bắt giữ thành công đối tượng thực hiện hành vi.
theo ngày mười hai tháng năm cảnh sát một trăm mười ba thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận cuộc điện thoại của một thiếu nữ khóc lóc cầu cứu.
Theo thiếu nữ này cho biết, bị một đối tượng khống chế 2 ngày và bị đánh đập dã man.
Cuộc điện thoại bị cúp đột ngột gây khó khăn cho việc tìm kiếm nạn nhân.
Trong quá trình vận chuyển. Tiếp tục chấn chỉnh tình trạng này, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân quyết tâm xử lý đối với các xe đầu kéo chở sắt không đảm bảo an toàn.
Tại buổi kiểm tra, xe đầu kéo chở sắt cuộn không chằng buộc hoặc chằng buộc nhưng không chắc chắn của trạm cảnh sát giao thông Đa Phước.
Các chiến sĩ giao thông đã được lãnh đạo trạm quán triệt xử lý nghiêm các trường hợp có vi phạm.
Chúng ta tập trung tổng kiểm tra rồi rà soát các cái xe có ràng buộc.
Chúng ta nhắc nhở để mà tuyên truyền.
Còn các xe mà chúng ta kiểm tra, các cái xe có ràng buộc nhưng không chắc chắn gây nguy hiểm thì chúng ta tập trung cương quyết xử lý trong sáng nay.
Các đồng chí tiếp tục thực hiện công tác trong sáng nay.
Thời gian qua, Cảnh sát giao thông tp Hcm đã thực hiện nhiều đợt tuyên truyền tới các doanh nghiệp, bến cảng và tài xế về quy định chằng buộc đối với vận tải hàng hóa.
Hiệu quả cũng đã cho thấy ngày càng nhiều lái xe đã chủ động trang bị giá đỡ và hai xích cỡ lớn để cố định cuộn sắt.
Tuy nhiên vẫn còn có số ít tài xế chủ quan thực hiện yêu cầu chằng buộc rất sơ sài, lập chốt trên tuyến Nguyễn Văn Linh, đoạn thuộc huyện Bình Chánh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản xử lý hai trường hợp vi phạm.
Tại vì hồi đó giờ thì người ta xài cũng có cái này không, cái đó em cũng không có thấy đâu biết đâu.
Thì nếu mà giờ thì mấy anh giao thông không đồng ý như vậy á, thì nữa về thì em lên ý kiến với sếp em thì sẽ làm lại.
Theo quy định về vận tải đường bộ, vận chuyển hàng hóa hiện nay yêu cầu vận chuyển hàng trên xe phải có chằng buộc và việc chằng buộc phải đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, đó là quy định chung cho các loại hàng hóa.
Đối với mặt hàng đặc biệt như các cuộn sắt thép thì cần có quy định chi tiết cụ thể hơn, như chiều cao của giá đỡ chống lăn là bao nhiêu.
Dây xích chằng buộc kích thước bao nhiêu ly thì phù hợp để khi xe gặp sự cố phanh gấp hoặc sụt hố mà cuộn sắt không bị văng ra ngoài.
Những điều này thì chưa có quy định cụ thể.
Theo em là nếu mà chở cái cuộn tôn đen, tôn bự là mình phải có một cái giá sách.
Rồi mình phải dùng hai cái cọng xích cạo cái giá đó chắc chắn.
Mình mới bỏ cuộn tôn lên rồi xong cào thêm một lần nữa thì nó sẽ là chắc chắn hơn rất là nhiều.
Thỉnh thoảng mà ví dụ có một vài xe đang còn chèn một cây gỗ đằng trước đây một cổng xích là cũng không được an toàn.
Về quy định của pháp luật hiện nay thì có quy định về việc xử lý đối với hành vi vận chuyển hàng trên xe không chằng buộc.
Hoặc là chằng buộc mà không chắc chắn.
Thì cái việc mà chằng buộc không chắc chắn thì nó chưa có một cái quy định là như thế nào là không chắc chắn.
Nên quá trình mà xử lý mà nếu có chằng buộc, kể cả trường hợp cuộn thép thì không có đủ cơ sở để khẳng định là chắc chắn hay không.
Nhưng mà về cái đề xuất của công an phố thì thấy đây là cái bất cập trong thực tiễn.
Và cũng đã báo cáo đề xuất Bộ Công an.
Trong vấn đề.
Hướng dẫn và điều chỉnh quy định, có cái hướng dẫn cụ thể.
Cụ thể đối với cái dạng hàng hóa mà cuộn tròn, có hình trụ tròn như là cuộn thép thì phải có kê.
Phải có kê chống lăn và thứ hai phải có dây xích.
Theo quy định của luật giao thông đường bộ, hành vi chở hàng trên xe mà không chằng buộc hoặc chằng buộc không chắc chắn bị phạt 700.000 đồng.
Có lẽ mức phạt này là chưa đủ mạnh để răn đe được số ít những tài xế còn có tính cẩu thả, coi nhẹ pháp luật và tính.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa công bố số liệu học sinh đăng ký nguyện vọng vào lớp 10 năm học 2022.
Dựa vào đó, theo quy định, học sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng từ nay cho đến hết ngày 16 tháng 5.
Song song đó, công tác ôn tập cho kỳ thi cũng được các trường trung học cơ sở khẩn trương thực hiện.
Thống kê nguyện vọng đăng ký năm nay cho thấy tỷ lệ chọi vào các trường trung học phổ thông thuộc top đầu đều giảm.
Chẳng hạn mùa tuyển sinh năm 2021, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình có tỷ lệ chọi xấp xỉ 1 chọi 3,2.
Trường Gia Định quận Bình Thạnh khoảng 1 chọi 3,1, trường Nguyễn Hữu Huân tp Thủ Đức khoảng 1 chọi 2,8.
Tuy nhiên, tỷ lệ chọi vào trường trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền năm nay chỉ còn 1 chọi 2,4, Gia Định còn 1 chọi 2,21.
Các trường còn lại chỉ dao động quanh mức từ 2,1 đến 2,34. Trong đó đặc biệt tỷ lệ chọi vào trường trung học thực hành sư phạm chỉ còn 1 chọi 1,6.
Số liệu này là cơ sở quan trọng để học sinh cân nhắc có nên điều chỉnh nguyện vọng hay không.
Em cảm thấy không có tác động gì lớn đến nguyện vọng của em và em sẽ không thay đổi nguyện vọng.
Bởi vì trong quá trình tư vấn nguyện vọng thì thầy giáo chủ nhiệm đã tư vấn em rất kỹ và em cũng có bàn bạc với gia đình.
Và dựa theo cái điểm tuyển của các trường vào những năm trước và sức lực học của em và vị trí của trường mà em đăng ký nguyện vọng.
Học sinh lớp 9 của các trường trung học cơ sở trên địa bàn tp hcm vừa hoàn tất các bài kiểm tra học kỳ 2.
Dựa trên kết quả của bài thi này, giáo viên các bộ môn sẽ sàng lọc phân nhóm để ôn tập cho học sinh, chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Lứa học sinh lớp 9 năm nay cũng chịu khá nhiều thiệt thòi khi 2 năm liên tiếp học online vì dịch bệnh.
Chính vì vậy, nhà trường đã linh hoạt các hình thức ôn tập để kịp tiến độ năm học và giảm áp lực cho học sinh.
Giáo viên cũng là kênh tư vấn quan trọng để giúp học sinh chọn nguyện vọng phù hợp.
Về việc định hướng cho các em có những trường ở tuyển sinh 10 được xem là một hành trình rất quan trọng để cho các em có một môi trường tốt.
Chính vì vậy mà tiếp thu tinh thần của Sở Giáo dục và Đào tạo thì trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên đã ứng dụng bản đồ số vào kỹ năng đăng ký.
Để cho các em có thể chọn những trường phù hợp với địa bàn nơi cư trú của mình.
Và điều này đã khiến cho rất nhiều phụ huynh an tâm.
Nhà trường có rất nhiều những thầy cô giáo là những con người nhiệt huyết, sát sao với học lực của các em, đã định hướng các em chọn nguyện vọng phù hợp với năng lực của mình.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay là lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh áp dụng tính điểm ba môn thi Văn, Toán, Anh hệ số 1.
Đề thi được đổi mới theo hướng mở, vận dụng những kiến thức đã học để giải quyết các vấn đề tình huống thực tế trong cuộc sống.
Chính vì vậy, cả thầy và trò đều chạy đua với thời gian để đảm bảo tiến độ ôn tập.
Tận dụng cái thời gian vàng này để cho các em nhiều dạng bài tập và đi theo đúng cái format của sở ra.
Cả thầy và trò phải nỗ lực làm sao để cho cái kỳ thi tuyển sinh của các em nó được diễn ra tốt đẹp và các em được đậu vào một cái trường công lập mơ ước.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2022-2023 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra vào ngày 11 và 12 tháng 6.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hơn 100.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Nhưng tổng chỉ tiêu vào 114 trường trung học phổ thông công lập là khoảng 72.
Như vậy sẽ chỉ có khoảng 70% học sinh trung học cơ sở nhận được tấm vé vào trường công lập.
Chính vì vậy, để giữ an toàn tấm vé cho mình, bên cạnh việc ôn tập kỹ kiến thức.
Thì các em cần thật sự cân nhắc xem có cần thiết điều chỉnh nguyện vọng hay không.
Việc điều chỉnh nguyện vọng chỉ thực hiện nếu học sinh cảm thấy sức học không phù hợp với trường.
Hoặc điều kiện di chuyển từ trường đến nhà có những bất tiện.
Theo thông tin tại hội thảo sản xuất bền vững cho chuỗi cung ứng dệt may.
Diễn ra vào sáng ngày 13 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy 4 tháng đầu năm.
Xuất khẩu toàn ngành dệt may đã đạt khoảng 11 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 20% so với cùng kỳ.
Mặc dù vậy, ngành dệt may vẫn đứng trước nhiều thách thức phát triển bền vững theo xu hướng của thị trường.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, hiện nay hầu hết các thị trường lớn đều đòi hỏi sản phẩm.
Phải đảm bảo thân thiện với môi trường, tái chế, tái sử dụng.
Trong khi đó, điều này còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Sản xuất xanh sẽ giúp tăng hiệu quả đầu ra khi sản phẩm có giá hơn.
Và có thể tiếp cận và đáp ứng những thị trường khó tính nhất.
Dù vậy, để đầu tư nhà máy xanh, xanh từ năng lượng, chất liệu đến môi trường.
Thì chi phí phải tăng lên từ 20 đến 30% so với bình thường là thách thức lớn đối với các doanh nghiệp.
Vì vậy, nhiều giải pháp tài chính cũng đã được đưa ra để hỗ trợ doanh nghiệp.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng doanh nghiệp phải tự xây dựng cho mình một tầm nhìn xanh dài hạn.
Vì đây là xu hướng bắt buộc nếu muốn trụ vững trong xu hướng toàn cầu.
Ngành dệt may Việt Nam cũng đặt ra mục tiêu đến năm 2023 sẽ giảm 15% tiêu thụ năng lượng.
Tiêu thụ nước đến năm 2030, chuyển đổi xanh hóa ngành dệt may.
Đồng thời xây dựng được 30 thương hiệu mang tầm quốc tế.
Vấn đề nguồn nhân lực du lịch đã và đang đặt ra nhiều khó khăn cho cơ quan quản lý nhà nước.
Cho hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch và cho công tác đào tạo trong giai đoạn phục hồi và phát triển du lịch.
Đây cũng là nội dung được đề cập tại Hội thảo quốc gia liên kết vùng.
Trong phát triển nhân lực du lịch Việt Nam chất lượng cao sau đại dịch Covid-19.
Diễn ra vào chiều nay 13 tháng 5.
Hàng năm có khoảng hơn 12 người được đào tạo về nghề du lịch trong các bậc học.
Tuy nhiên, con số này chỉ đáp ứng khoảng 60% nhu cầu lao động của ngành.
Tính đến giữa tháng 4 năm 2022, tổng số doanh nghiệp du lịch đang hoạt động trên địa bàn thành phố là 796 doanh nghiệp.
Và hơn 6.400 hướng dẫn viên du lịch, giảm hơn 1.300 doanh nghiệp so với năm 2019.
Thành phố hiện có 140.000 lao động trực tiếp trong ngành du lịch, 15% có trình độ đại học, 50% trình độ cao đẳng trung cấp.
Qua đó cho thấy cơ cấu chỉ tiêu đào tạo chưa thật sự hợp lý giữa các loại hình, các nghề của ngành du lịch.
Một số cơ sở đào tạo chưa chú ý đến đào tạo nguồn nhân lực trình độ và chất lượng tay nghề cao.
Chưa chú trọng đào tạo các nghiệp vụ chuyên sâu, chủ yếu đào tạo về nhân sự, nhân viên du lịch.
Mà chưa chú trọng đào tạo về nhân lực quản lý của ngành.
Hội thảo lần này quy tụ hơn 70 tác giả với hơn 55 bài viết từ các trường đại học, cơ quan doanh nghiệp.
và viện nghiên cứu trong lĩnh vực du lịch, thảo luận bốn vấn đề quan trọng về phát triển du lịch.
Trong bối cảnh sau đại dịch Covid-19 và phát triển nguồn nhân lực cho ngành du lịch.
Liên kết vùng phát triển du lịch, liên kết vùng trong đào tạo nguồn nhân lực cho ngành du lịch.
Và phát triển các loại hình du lịch đặc thù.
Đây được coi là cơ hội lớn để các cơ quan tổ chức và doanh nghiệp tiếp xúc, giao lưu và thảo luận.
Các vấn đề phục hồi và phát triển ngành du lịch Việt Nam sau đại dịch.